Con nuôi đồn biên phòng là tên của một mô hình được bộ đội biên phòng triển khai trên toàn tuyến giới.
Đây là một mô hình có ý nghĩa thiết thực, mang tính nhân văn sâu sắc, góp phần nâng cao dân trí.
Tăng cường tình đoàn kết giữa cán bộ chiến sĩ biên phòng với đồng bào dân tộc trên biên giới.
Hiện đang có hàng trăm học sinh nghèo trên biên giới ở độ tuổi từ 6 đến 15 tuổi được các đồn biên phòng đón về chăm lo dạy dỗ.
Mô hình ý nghĩa này đã giúp cho các trẻ em nghèo có một mái ấm.
Từ đó chắp cánh cho những ước mơ của các em trên con đường học tập.
Gần 3 tháng nay, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã trở thành một ngôi nhà thứ hai của chị em cô học trò Lục Thị Khánh Huyền.
Là hai em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn xã, chị em Huyền đã được cán bộ chiến sĩ biên phòng nhận về chăm sóc.
Được các chú bộ đội chăm lo, dạy bảo, cuộc sống của hai chị em Huyền đang thay đổi từng ngày.
Cháu được vào đơn.
Vị cháu rất là vui, cháu được kèm cặp trong học tập, cháu cảm thấy các chú bộ đội rất là thân thiện.
Hai cậu học trò ở đồn biên phòng Đàm Thủy cũng có hoàn cảnh đặc biệt.
Cậu học trò Nông Văn Huynh thì mất bố từ khi còn nhỏ, còn cậu học trò Hoàng Doãn Tuyên thì mẹ bỏ đi khi em vừa mới sinh ra.
Thấu hiểu khó khăn, thiếu thốn của hai học trò nghèo nên ở đơn vị các em được nuôi dưỡng, dạy bảo như những đứa con trong gia đình.
Cháu vào đây.
Được các chú dạy học toán, tiếng Anh và cháu tiến bộ hơn.
Vào đây thì con được các chú là được đi theo các chú tập thể dục, trồng rau, rồi làm những công việc con cảm thấy trong người nó khỏe hơn.
Tới thời điểm này, có hơn 30 em nhỏ nghèo trên tuyến biên giới tỉnh Cao Bằng đang được Bộ đội Biên phòng tỉnh đồng hành giúp đỡ.
Trên con đường tới trường, tới lớp, mỗi giờ học của các em giờ đây không còn thường trực nỗi lo cơm, áo.
Thay vào đó là sự tự tin trước thầy cô, bạn bè.
Từ khi mà được đồn hỗ trợ thì các cháu có sự tiến bộ.
Và đồn là cái nơi nương tựa cho các cháu để các cháu yên tâm học tập tốt hơn.
Và cũng như là cô giáo chủ nhiệm với là gia đình ấy rất là yên tâm khi mà được các chú bộ đội là hỗ trợ trên đồi.
Tôi thường xuyên là ngồi động viên các cháu, một là học hành chăm chỉ, cố gắng học tập.
Vì bây giờ lên đơn vị thì hoàn cảnh gia đình như thế thì cố gắng chấp hành, cố gắng học tập và rèn luyện theo để học tốt để bản thân được đạt kết quả cao, học tốt cho kết quả cao.
Và khi đến trường thì các đồng chí cũng dạy các cháu là đến trường cũng đúng giờ và cũng chấp hành đúng theo cái nội quy của nhà trường.
Tấm lòng yêu thương đùm bọc của những người lính quân hàm xanh.
Đã giúp nhiều em nhỏ yên tâm học tập.
Giờ đây, đồn biên phòng đã trở thành mái ấm nuôi dưỡng, chắp cánh cho ước mơ tới trường của các cô cậu học trò nghèo nơi biên giới.